Tỷ lệ thất nghiệp của lực lượng lao động trong độ tuổi khu vực thành thị cao nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Và nhiều chuyên gia nhận định rằng tình trạng này có thể tiếp tục gia tăng và diễn biến khó lường.
Ghi nhận này trên báo Công an Nhân dân.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
6 tháng đầu năm 2020, lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên là 54,2 triệu người.
Giảm gần 1,3 triệu người so với cùng kỳ năm ngoái.
Điểm đáng chú ý là tình trạng người lao động ở khu vực thành thị bị thất nghiệp đạt mức cao nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Cùng với nội dung này thì nhiều chuyên gia nhận định rằng nguyên nhân chính là do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Và hiện dịch bệnh trên thế giới vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Tình hình việc làm và số lao động thất nghiệp vẫn diễn biến khó lường.
Hiện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, các cơ quan liên quan đã liên hệ và dự báo lượng người lao động có thể mất việc.
Trong những tháng cuối năm hai nghìn.
Để từ đó đưa ra các phương án ứng phó, xử lý cũng như các chính sách hỗ trợ một cách hiệu quả.
Sáu tháng đầu năm 2020, tình hình giải ngân vốn đầu tư công còn rất chậm.
Hiện nguồn vốn còn tới 577.000 tỷ đồng đang chờ giải ngân, cao gấp hơn 2 lần so với năm ngoái.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng nay.
Ghi nhận vấn đề này, báo Lao động có bài viết chậm giải ngân đầu tư công.
Là bỏ lỡ cơ hội tăng trưởng.
Theo số liệu của Bộ Tài chính, 6 tháng đầu năm 2020 có 9 bộ, ngành và 37 địa phương.
Có số ước giải ngân đạt trên 30% kế hoạch năm.
Bộ ngành trung ương và 7 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 20%.
Ước giải ngân 6 tháng đầu năm 2020 khoảng 159.397 tỷ đồng, chỉ đạt 33,9% kế hoạch.
Và trong bối cảnh sau dịch Covid-19, đầu tư công được.
Giá là một đòn bẩy giúp doanh nghiệp và nền kinh tế hồi phục.
Thế nhưng với tốc độ giải ngân trì trệ như hiện nay, nhiều chuyên gia kinh tế nhận định.
Nếu không đẩy mạnh đầu tư công, chúng ta có thể sẽ bỏ lỡ cơ hội tăng trưởng.
Và bên cạnh đó thì cần mạnh dạn áp dụng những cơ chế không bình thường.
Để giải quyết một số vướng mắc trong việc giải ngân hiện nay.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản báo cáo chính phủ.
Về việc tổ chức các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ giữa Việt Nam.
Và các nước khu vực châu Á.
Tuy nhiên thì vẫn có nhiều băn khoăn xung quanh đề xuất này.
Ghi nhận này trên báo Kinh tế và Đô thị.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề xuất đầu tháng 8 năm 2000.
Có thể thực hiện chuyến bay thường lệ đầu tiên.
Và với đề xuất này, dự kiến mỗi tuần sẽ có từ 2.500 cho đến 3.000 hành khách.
Được đưa vào Việt Nam trên các chuyến bay thường lệ.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia giao thông cho rằng.
Việc mở lại đường bay quốc tế vào thời điểm hiện tại không dễ thực hiện.
Trong bối cảnh đại dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp ở nhiều quốc gia.
Mở lại đường bay quốc tế lúc này là tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Bên cạnh đó, nếu áp dụng biện pháp cách ly 14 ngày.
Sẽ là rào cản đối với du khách và hiệu quả thương mại sẽ không cao.
Thưa quý vị, khó xử lý hàng giả, hàng lậu trên không gian mạng.
Là tiêu đề bài viết trên báo Tuổi Trẻ điện tử.
Ghi nhận thực tế hiện nay, cơ quan chức năng đang gặp phải rất nhiều khó khăn.
Khi xử lý hàng giả, hàng lậu được bán qua mạng internet.
Dẫn chứng một số vụ việc gần đây, đặc biệt là vụ kho hàng khủng 10.000 m2.
Tập kết bán online ở Lào Cai.
Đại diện Ban chỉ đạo 389 nhiều địa phương cho biết.
Hiện nay việc bán hàng qua mạng phát triển rầm rộ với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để dễ bề tiêu thụ hàng giả, hàng lậu và các lực lượng chức năng.
Cũng không thể lường hết được.
Bên cạnh đó thì nhiều ý kiến cũng nhận định để xử lý tốt vấn đề này.
Giải pháp căn cơ là ngăn chặn từ tuyến biên giới và việc này cũng đã và đang gặp nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, cần phải có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Từ phía các cơ quan có liên quan.
Vừa rồi là phần điểm báo với các thông tin đáng chú ý.
Và ngay sau đây, đồng nghiệp của chúng tôi sẽ ở phía Nam.
Chuyển tới quý vị những thông tin hấp dẫn khác trong tiểu mục Sáng Phương Nam.
Cùng với biên tập viên Việt Phong.
Xin mời anh Việt Phong ạ.
Bản tin Sáng Phương Nam xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại nhà hát Thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra Đại hội Hội điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh.
nhiệm kỳ tám giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đại hội đã thu hút đông đảo các hội viên nghệ sĩ tới tham dự.
Dịp này, Hội Điện ảnh thành phố cũng tổ chức khen thưởng cho 16 nghệ sĩ.
Được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú, nghệ sĩ nhân dân.
Trong giai đoạn 2015-2020 vừa qua.
Trước đó, ban chấp hành mới của Hội Điện ảnh Tp hcm.
Nhiệm kỳ 8 giai đoạn 2020-2025 đã có dịp ra mắt.
Trước toàn thể các nghệ sĩ hội viên.
Trong nhiệm kỳ mới này, hội đã đề ra phương hướng kế hoạch công tác.
Hoạt động trong thời gian tới.
Cụ thể, hội tiếp tục vận động, phát động sáng tác theo đề tài.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sáng tác về biển đảo, con người mới, hỗ trợ và đầu tư cho các sáng tác.
Diễn viên trẻ, tổ chức nhiều hơn nữa các cuộc thi với mục tiêu tìm kiếm những nhân tố mới cho điện ảnh, đặc biệt nâng cao chất lượng hình.
Dung các phim điện ảnh.
Do thời gian qua vì chạy theo quảng cáo đã có một số bộ phim.
Sản xuất theo kiểu mì ăn liền và tình trạng đạo diễn chạy show.
Nên không được đầu tư đúng mức khiến chất lượng phim không cao.
Chiều hôm qua 17 tháng 7, Hội sách thiếu nhi Thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề.
Mở trang sách vẽ ước mơ đã khai mạc tại đường sách Nguyễn Văn Bình.
Hội sách sẽ diễn ra trong 10 ngày với nhiều hoạt động sôi nổi.
Như triển lãm tranh phòng chống Covid-19, tọa đàm về sách thiếu nhi.
Đổi sách, lấy cây và nhiều hoạt động khác.
Với sức lan tỏa từ Hội sách thiếu nhi lần 1 năm 2000.
Năm nay, ngay từ ngày khai mạc, hội sách đã thu hút đông đảo.
Các bậc phụ huynh và các em thiếu nhi tham gia.
Dù tiết trời oi bức nhưng các em vẫn rất say mê hứng khởi.
Với thế giới mở ra trong mỗi trang sách.
Thấy mấy bức tranh với lại sách hay. Có chuyện là bu bu, có chuyện là lòng lòng thương người, lòng dũng cảm nữa. Hội sách có khu vực triển lãm là nơi trưng bày những tác phẩm.
Do thiếu nhi vẽ về đại dịch Covid-19, góp phần cổ vũ tinh thần.
Quyết tâm chống dịch của cộng đồng, thể hiện lòng biết ơn.
Với đội ngũ y bác sĩ ở tuyến đầu chống dịch.
Khu vui chơi dành cho thiếu nhi có nhiều hoạt động.
Hấp dẫn là không gian dành riêng cho các em như.
Vẽ tranh cùng đọc sách, chụp ảnh trải nghiệm nghề nghiệp.
Rất là hay. Bé thì muốn đến và tôi cũng thấy là.
Nên có những cái cuộc hội này để cho bé học hỏi và phát triển.
Đây là năm thứ hai chương trình hội sách thiếu nhi được tổ chức.
Nhằm xây dựng phát triển thói quen, nhu cầu và phong trào.
Đọc cho thanh niên, thiếu niên, học sinh, từ đó góp phần.
Nâng cao dân trí, phát triển tư duy, đẩy mạnh xây dựng.
Xã hội học tập trong cộng đồng.
Năm nay, Hội sách thiếu nhi lần thứ hai được mở rộng.
Về mặt quy mô cũng như là cái hình thức.
Ngoài cái việc tổ chức một cái không gian văn hóa trong cái dịp hè.
Thì chúng tôi có cái cuộc tọa đàm dành cho nói về cái việc tác giả.
Với sách cho thiếu nhi trong thời gian vừa qua.
Và cái hướng sắp tới sẽ như thế nào?
Để từ đó, ngoài cái việc khuyến khích phát triển văn hóa đọc.
Của trẻ nhỏ thì các tác giả viết về thiếu nhi cũng mong rằng.
đồng hành với việc phát triển văn hóa lọc của trại nhỏ

bên cạnh mười chín gian hàng và các chương trình diễn ra
Tại đường sách Nguyễn Văn Bình, hội sách còn tổ chức.
Phiên bản online với sự tham gia của 5 đơn vị xuất bản làm sách.
Một vườn chim rộng 2 hecta ở huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Với khoảng 4.000 con cò nhạn quý hiếm, khoảng 2.000 con vạc.
Và vô số loài chim cò khác đang đứng trước nguy cơ bị xóa sổ.
Bắt trộm. Đó là vườn chim của ông Lê Văn Chìa, 75 tuổi, ở xã Tân Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Cách đây 13 năm, một đàn hạc và hàng trăm con đã bay đến.
Vườn nhà ông sinh sống. Vài năm trước, số lượng chim đã lên.
Đến hàng ngàn con với nhiều loại khác nhau như vạc, cò ốc, còng cọc.
Tuy nhiên, thời gian gần đây xuất hiện nhiều đối tượng lạ mặt.
Từ địa phương khác đến săn trộm. Theo ông Chìa, các đối tượng này.
Thường phá ổ bắt chim non và trứng để ăn hoặc bán cho các quán nhậu.
Hiện số lượng chim non tại đây đã giảm gần một nửa.
Các đối tượng bị ngành chức năng bắt quả tang buộc viết cam kết.
Và phạt hành chính nếu tái phạm, thế nhưng nạn bắt trộm vẫn còn xảy ra.
Với tình trạng săn bắt như trên, nếu không có biện pháp bảo vệ hữu hiệu.
Từ ngành chức năng thì nguy cơ vườn chim này bị xóa sổ.
Trong tương lai gần là rất cao.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình buôn bán vận chuyển thuốc lá ngoại.
Nhập lậu trên địa bàn của tỉnh Bạc Liêu có những diễn biến phức tạp.
Với nhiều mánh khóe thủ đoạn ngày càng tinh vi. Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt của các.
Quan chức năng tăng cường các biện pháp đấu tranh xử lý cơ bản đã làm dừng giảm tình trạng trên, góp phần ổn định nền kinh tế xã hội của tỉnh.
Theo số liệu thống kê, chỉ trong 6 tháng đầu năm 2020, lực lượng chức năng.
Của công an tỉnh đã phát hiện xử lý 18 vụ liên quan 19 đối tượng.
Có hành vi kinh doanh, vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Qua đó khởi tố 3 vụ 3 bị can, xứ phạt hành chính 15 vụ.
Với tổng số tiền gần 270 triệu đồng.
Do lợi nhuận từ buôn bán thuốc lá lậu rất cao nên nhiều đối tượng.
Không ngừng tìm cách thay đổi các mánh khóe, thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Như lợi dụng địa bàn giáp ranh với các tỉnh lân cận để nhập nguồn hàng về địa phương tiêu thụ.
Mặc dù lực lượng công an đã phối hợp với các ngành tổ chức tuyên truyền.
Để quần chúng nâng cao cái nhận thức về hậu quả tác hại.
Nhưng mà cái hành vi vi phạm nó cũng diễn biến phức tạp từng lúc từng nơi.
Với sự tập trung quyết liệt.
Lực lượng cảnh sát kinh tế toàn tỉnh đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để tổ chức phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh xử lý.
Kết quả là 6 tháng đầu năm thì lực lượng cảnh sát kinh tế toàn tỉnh cũng đã phát hiện xử lý là 18 vụ.
Liên quan đến 19 đối tượng về cái hành vi là buôn bán, vận chuyển hàng cấm là thuốc lá nhập lậu.
Qua đó là xử lý hành chính, hình sự đối với các đối tượng có hành vi vi phạm.
Để đấu tranh với các hành vi buôn bán thuốc lá lậu.
Đòi hỏi sự vào cuộc của các cấp các ngành và cả người tiêu dùng.
Cùng với trách nhiệm, sự cương quyết trong quản lý thị trường của các ngành chức năng.
Thì việc đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người kinh doanh chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước.
Cũng là một việc làm cần chú trọng.
Chúng tôi sẽ tham mưu và phối hợp với các ngành, các cấp.
Để tập trung tăng cường các biện pháp tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật.
Để người dân nâng cao.
Nhận thức về cái hậu quả tác hại của thuốc lá.
Đặc biệt là chấp hành nghiêm cái luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Về góc độ công tác công an.
Thì chúng tôi tập trung là triển khai thực hiện quyết liệt các cái kế hoạch.
Đã đề ra ngay từ đầu năm.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Đặc biệt là trong cái phối hợp với các lực lượng chức năng như là quản lý thị trường.
Rồi bộ đội biên phòng để chủ động phát hiện, kiểm soát các cái con đường.
Mà đối tượng lợi dụng để vận chuyển, thẩm thấu cái mặt hàng này vào cái thị trường.
Trên địa bàn của tỉnh Bạc Liêu để kịp thời là phát hiện và xử lý.
Ngoài sự vào cuộc của các ngành chức năng, thiết nghĩ.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Không buôn bán vận chuyển thuốc lá nhập lậu, góp phần ổn định thị trường.
Phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sau khi nhiều địa phương trên cả nước công bố hết dịch tả heo châu Phi.
Người chăn nuôi bắt đầu tái đàn.
Tuy nhiên tại tỉnh Bạc Liêu do quá nóng vội.
Nhiều người đã cả tin bỏ ra hàng trăm triệu đồng mua nhầm giống heo trôi nổi về nuôi.
Chỉ vài ngày sau, người dân phải rớt nước mắt nhìn những con heo lăn ra chết.
Vì bị nhiễm dịch tả heo châu Phi.
Mất hơn 40 triệu đồng mua 16 con heo giống về nuôi.
Bà Nguyễn Kim Nhung.
Ở xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu hy vọng sẽ khôi phục việc chăn nuôi của gia đình.
Nhưng giờ thì mất trắng, chỉ một vài ngày thả nuôi cả đàn lần lượt chết hết.
Gần nhà bà Nhung, gia đình bà Nguyễn Thị Kim Oanh.
Cũng mất trắng hơn 10 triệu đồng vì mua phải heo bệnh về nuôi.
Nghe là chạy có giống heo nghiệp.
Hai nghiệp ở Cầu Sập đem xuống bán là nói heo chích ngừa.
Heo chất lượng, heo siêu thợ nạc.
Tôi mới nghe lời tôi mua là 4 con là 10 triệu mấy.
Bây giờ mua bữa trước bữa sau là nó bắt đầu phát lên bệnh.
Còn tại Đồng Tháp, một hộ dân đã mua 100 con heo giống trị giá gần 200 triệu đồng.
Ở tỉnh Vĩnh Long về nuôi được mấy ngày thì lăn ra chết.
Theo lời giới thiệu của người bán thì đây là heo giống sạch.
Thực chất, số heo trên do người bán thu gom từ tỉnh khác về Vĩnh Long.
Rồi sau đó lại bán cho người nuôi ở Đồng Tháp để kiếm lời.
Nó làm bên thú y cái gì đó mình cũng an tâm.
Mới mua heo nó chứ không thôi là cũng lấy máu đi xét nghiệm.
Rồi mới hoàn thành mới.
Mua chứ đâu có phải mà mua thí vậy. Mà tính là nó không có.
Bị mình thử ra rồi bắt về á, nó bảo đảm mình 10 ngày.
Mà heo mới về bữa trước bữa sau là nó bệnh rồi.
Nó chết lai rai ngày 5 con, 3 con, 8 con.
Sau khi có hiện tượng heo chết bất thường, cán bộ thú y đã đến lấy mẫu bệnh phẩm.
Gửi xét nghiệm và có kết quả dương tính với bệnh dịch tả heo châu Phi.
Điều đáng nói là sau khi sự việc xảy ra.
Người dân đã nhiều lần liên hệ với trang trại bán heo giống.
Nhưng không nhận được.

nhưng không nhận được

nhưng không nhận được

bây giờ tôi bút súc
Phải tìm kiếm ông Hai Nghiệp này nè.
Để lấy cái số tiền của tôi lại để trả lại cho tôi.
Đặng tôi làm vốn nuôi heo nữa.
Chứ lường gạt như vậy.
Rồi giờ là heo mắt trắng hết trơn rồi.
Ổng thì điện số thì lại tắt máy.
Điện lại số mượn người khác điện thì ổng bắt máy.
Việc nôn nóng tái đàn.
Một số người dân mua con giống không rõ nguồn gốc.
Dẫn đến tình hình dịch bệnh đã xảy ra.
Tỉnh Bạc Liêu hiện tại là có 3 ổ dịch.
Ở thành phố Bạc Liêu là một ổ dịch.
Và ở tại thị xã Giá Rai là 2 ổ dịch.
Thì qua kết quả điều tra về cái nguồn gốc của heo.
Thì hầu hết là heo không có nguồn gốc rõ ràng.
Chưa qua kiểm dịch.
Và qua kết quả.
Kiểm tra và theo dõi cái tình hình đó.
Thì chúng tôi cũng ghi nhận một số cái heo này.
Đã bị nhiễm bệnh từ trước.
Nên khi đưa về ngày hôm trước.
Ngày hôm sau là heo đã bị mắc bệnh.
Và kết quả xét nghiệm là dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Nên chúng tôi cũng đã phối hợp với trung tâm dịch vụ.
Tiến hành tổ chức tiêu độc.
Sát trùng, khoanh vùng dịch.
Và hướng dẫn bà con là chăn nuôi.
Là phải mua heo.
Là có nguồn gốc rõ ràng.
Đối với heo nhập tỉnh là phải có giấy tờ kiểm dịch.
Đồng thời là khuyến cáo bà con.
Trong quá trình tái đàn.
Thì nên là phải chăn nuôi an toàn sinh học.
Không nên vội vàng.
Thì chưa có đủ điều kiện mà nuôi.
Thì tình hình dịch bệnh có thể xảy ra.
Trong thời gian tới.
Qua sự việc trên cho thấy.
Mối nguy về dịch tả heo châu Phi vẫn đang hiển hiện.
Nếu người nuôi không chịu áp dụng.
Các giải pháp căn bản.
Thì nguy cơ phải gánh chịu thiệt hại.
Khi tái đàn heo vào lúc này.
các giải pháp này là rất lớn
Bộ Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đã báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Góp ý thống nhất phương án phân luồng.
Tổ chức giao thông phục vụ thi công.
Dự án sửa chữa cầu Thăng Long.
Do Bộ Giao thông Vận tải triển khai.
Và dự kiến thời gian sửa chữa hư hỏng.
Mặt cầu Thăng Long bắt đầu từ ngày 6 tháng 8.
Và sẽ cấm tuyệt đối các phương tiện.
Lưu thông trong thời gian sửa chữa.
Ô tô qua lại cầu Thăng Long sẽ được.
Tổ chức phân luồng đi sang các cầu khác.
Như cầu Nhật Tân, cầu Vĩnh Tuy, cầu Thanh Trì.
Tuyến xe buýt đi qua cầu này.
Cũng sẽ thay đổi lộ trình đi sang cầu Nhật Tân.
Xe máy, tàu hỏa được lưu thông bình thường.
Ở tầng 1.
Tuy nhiên, tốc độ cũng sẽ bị hạn chế.
Dưới 5 km một giờ, mục đích để hạn chế.
Rung lắc ảnh hưởng tới việc thi công.
Thảm nhựa bên trên.
Dự kiến quý 4 năm 2020, cầu Thăng Long.
Sẽ được sửa chữa xong.
Trong dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Dự kiến sẽ trình Quốc hội tại kỳ họp.
Cuối năm nay có nhiều đề xuất đáng chú ý.
Trong đó có những đề xuất liên quan.
Tới người đi bộ trong thành phố.
Một trong những điểm mới đó là cho phép.
Người đi bộ đi sát với mép đường.
Ngược chiều xe máy khi không có vỉa hè.
Hay là phần đường dành riêng.
Cho người đi bộ.
Xung quanh vấn đề này đã có rất nhiều quan điểm.
Ý kiến khác nhau. Vậy nếu áp dụng.
Cơ quan chức năng sẽ cần phải lưu ý những gì và liệu có thực sự khả thi, an toàn cho những người đi bộ hay không? Xin mời quý vị cùng theo dõi phản ánh sau đây. Phố Hoàng Công Chất, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Đây là một trong những tuyến phố đặc thù không có vỉa hè dành cho người đi bộ.
Và vào khung giờ cao điểm, tuyến phố này cũng thường xuyên xảy ra ùn tắc giao thông nghiêm trọng. Theo đề.
Dự thảo mới đây, khi xảy ra ùn tắc giao thông, người đi bộ sẽ được di chuyển ngược.

Xấu nhất khi mà cái xe đó không kiểm soát.
Tốc độ vì bất cứ một lý do gì đó.
Mà đâm vào cái hướng người đi bộ.
Thì họ kịp có đủ thời gian để có thể tránh.
Sang bên cạnh và lúc đó nhảy ra đâu thì có thể.
Đó là cái ruộng lúa, có thể là cái bờ rau.
Thì lúc đó không xảy ra thiệt hại về người.
Thì đây là cái căn cứ rất là quan trọng.
Để làm sao chúng ta nâng cao.
Cái an toàn giao thông cho người đi bộ.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Đề xuất cho phép người đi bộ đi sát.
Mép đường ngược chiều xe máy khi không có vỉa hè.
Nhằm nội luật hóa công ước mà Việt Nam đã tham gia.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông.
Đối tượng người đi bộ là một trong những đối tượng.
Dễ tổn thương nhất. Do đó.
Để những dự thảo thực sự đi vào thực tiễn.
Thì cần những nghiên cứu cụ thể rõ ràng.
Đặc biệt là những vấn đề liên quan đến hạ tầng.
Giao thông chung của thành phố.
Bởi từ trước đến nay, thành phố hầu như đã quá.
Tập trung và phát triển những đô thị.
Cũng như các loại hình giao thông khác.
Cái việc mà chúng ta tham gia công ước Viên.
Về đi bộ tức là khuyến khích.
Cái việc mà.
Cái hoạt động đô thị công bằng.
Cho tất cả các đối tượng đi bộ đây là gồm.
Có tất cả các lứa tuổi và đặc biệt là.
Những người khuyết tật người ta có điều kiện tiếp cận.
Với cái việc đi bộ. Do vậy là.
Cái hạ tầng đô thị phải đi đồng bộ.
Do vậy là cái phương tiện mà.
Chuyển đổi từ đi bộ sang phương tiện công cộng.
Là phải chuyển đổi. Đây là cả một hệ thống.
Thống nhất. Cái thiết kế vỉa hè.
Cho rất nhiều tuyến đường là không có.
Chính bởi vậy mà những cái quy tắc.
Giao thông để làm sao đảm bảo cho người dân.
Đi lại một cách an toàn trong trường hợp.
Họ bắt buộc phải sử dụng cái mặt đường.
Là hết sức quan trọng. Chính bởi vậy chúng tôi rất kỳ vọng.
Những quy tắc mới tiên tiến như vậy.
Là sẽ giúp nâng cao an toàn giao thông cho người đi bộ.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cho rằng.
Nếu được áp dụng, đây sẽ là một trong những dự thảo.
Tạo điều kiện tối đa cho người đi bộ.
Tuy nhiên, nếu nhìn vào thực tế hiện nay.
Tại một số tuyến phố trên địa bàn thành phố.
Tình trạng chiếm dụng vỉa hè lòng đường.
Để kinh doanh buôn bán vẫn tồn tại rất phức tạp.
Do vậy, người đi bộ thường xuyên gặp.
Những khó khăn như thế này.
Vậy sẽ cần những chế tài giải pháp.
Như thế nào để đảm bảo không gian cho người đi bộ?
Trong trường hợp mà đi bộ đông người.
Thì chúng ta vẫn phải đi hàng một.
Và vẫn phải đi bên phải. Nhưng trong trường hợp đó.
Chúng ta phải đi bộ có tổ chức.
Tức là khi đi trên mặt đường phải có tổ chức.
Phải có cảnh báo và cái người đi đầu và đi cuối.
Phải có những trang thiết bị nhất định.
Ví dụ như áo phản quang, đèn.
và được tập huấn những kỹ năng nhất định
Thế còn tất nhiên là tại những nơi mà có vỉa hè.
Thì đương nhiên chính quyền địa phương, tất cả cơ quan chức năng.
Phải làm tất cả những gì có thể để đảm bảo.
Không gian đó ưu tiên số 1 là cho người đi bộ.
Bên cạnh đó, nếu được triển khai trong thực tế.
Các cơ quan chức năng cũng cần tổ chức.
Tuyên truyền rộng rãi đến người dân.
Đồng thời tăng cường giám sát nhắc nhở những hành vi vi phạm.
Đặc biệt cũng cần phải nghiên cứu kỹ.
Các quy tắc tổ chức giao thông chung.
Hệ thống vạch sơn kẻ đường, biển báo.
Bởi đây chính là một trong những yếu tố đảm bảo.
An toàn giao thông cho người đi bộ.
Vào chiều ngày hôm qua, Tổng Giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường.
Đô thị Hà Nội Nguyễn Hữu Tiến xác nhận.
Thông tin người dân đã dỡ lều bạt.
Thu dọn các vật dụng và rời khỏi.
Điểm chốt chặn tại cổng chính và cổng phụ.
Ra vào khu liên hợp xử lý.
Chất thải Nam Sơn.
Theo ông Tiến thì ngay sau đó.
Xe chở rác của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Vận chuyển rác trong nội đô diễn ra bình thường.
Vào sáng cùng ngày 17 tháng 7.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã trực tiếp về đối thoại với người dân.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội đã trả lời.
Trực tiếp người dân về chính sách.
Thời điểm di rời và mức đền bù.
Sau khi lắng nghe những cam kết của lãnh đạo thành phố.
Người dân xã Nam Sơn, xã Hồng Kỳ.
Đã dỡ lán rút khỏi bãi rác Nam Sơn.
Trước đó vào ngày 13 tháng 7.
Tại khu vực bãi rác Nam Sơn.
Người dân xã Hồng Kỳ và Nam Sơn tụ tập đông người.
Cản trở không cho xe vận chuyển rác vào.
Đã khiến cho nhiều xe rác bị tắc.
Ở bên ngoài bãi.
Sở Y tế tỉnh Con Tum cho biết.
Trên địa bàn vừa ghi nhận thêm 3 ca dương tính.
Với vi khuẩn bạch hầu.
Nâng số ca mắc của toàn tỉnh.
Lên 23 trường hợp, trong đó có.
Ca bệnh và 10 trường hợp.
Người lành mang trùng. Đáng chú ý là.
Một trường hợp mới xuất hiện tại huyện.
Con Rẫy, địa phương trước đây.
Chưa từng có ca mắc bệnh.
Theo Sở Y tế tỉnh Kon Tum, hiện nay thì cùng với.
Cách ly tích cực điều trị cho các trường hợp.
Dương tính với bạch hầu, ngành y tế tỉnh.
Phối hợp với chính quyền các địa phương.
Tiếp tục duy trì khoanh vùng cách ly.
Và kiểm soát ổ dịch.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Con Tum cũng đã nhận 100.000.
một trăm linh liều vaccine tg
Từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Và đang tổ chức cấp phát cho các.
Trung tâm y tế huyện thành phố.
Và trước mắt thì việc tiêm vaccine TG.
Sẽ tập trung cho các đối tượng.
Từ 7 đến 25 tuổi.
Tại những xã có ca bệnh.
Để tạo miễn dịch trong cộng đồng.
Trong suốt hành trình vươn khơi bám biển.
Hình ảnh về người lính.
Cảnh sát biển Việt Nam không chỉ trở thành.
Điểm tựa vững chắc cho ngư dân.
Mà còn tiếp thêm động lực để họ có thể.
Vượt qua những khó khăn giữa.
Mênh mông sóng nước và tiếp tục cuộc hành trình.
Còn khi trở về với cuộc sống.
Thường nhật, người lính cảnh sát biển.
Vẫn luôn dành những tình cảm đặc biệt.
Cho bà con ngư dân nơi xã đảo.
Khi điều kiện sống của họ vẫn còn nhiều nỗi lo.
Và xin mời quý vị cùng đến với những hình ảnh.
Đẹp này trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Giờ sáng.
Con tàu cảnh sát biển 8022.
Cập đảo Cù Lao Chàm.
Thuộc xã đảo Tân Hiệp.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Thế nhưng người dân.
Xã đảo đã tập trung từ sớm.
Tại trạm y tế, chờ cán bộ.
Chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát.
Biển 2 về khám bệnh miễn phí.
Cũng như nhiều người dân khác.
Ông Nguyễn Văn Cường.
Phấn khởi mang sổ đến khám bệnh.
Vì rất hiếm khi ông được.
Thăm khám như thế này.
Phát cho nhân dân cũng thấy cũng là nhiệt tình khóm ra để hủa tỉ mỉ đó đi rồi rất quý mến. Tôi cũng thấy là rất là vinh dự.
Mà được là y bác sĩ.
Cán bộ y bác.
Là quan tâm.
Và thăm hỏi ân cần.
Rồi làm cho bản thân chúng tôi.
Nói riêng mà nói chung á.
Nhân dân là đều là cảm kích.
Và hơn nữa là yên tâm.
Lao động sản xuất.
Rồi cũng mang đèn.
Là không những lần này.
Mà tiếp tục lần sau.
Do đặc thù sinh sống.
Trên xã đảo, hệ thống y tế.
Cơ sở còn yếu và thiếu.
Nên người dân ít có điều kiện.
Khám chữa bệnh.
Bệnh nhẹ thì đến trạm y tế.
Bệnh nặng thì khó khăn lắm.
Mới vào đến đất liền.
Qua thăm khám, đa phần bà con.
Đặc biệt là ngư dân đều mắc.
Các bệnh mãn tính khó điều trị.
Dứt điểm. Điều này.
Cũng là một trở ngại lớn nếu.
Bà con không biết cách chăm sóc.
Chính vì thế, ngoài việc mang.
Theo một cơ số thuốc phát miễn phí.
Y bác sĩ còn tư vấn.
Để bà con ngư dân phòng tránh.
Kịp thời các bệnh nghiêm trọng.
Tái phát khi vươn khơi.
Lực lượng quân y cũng vừa khám.
Vừa cấp thuốc điều trị.
Cũng như đồng thời là tư vấn cho bà con.
Ngư dân cũng như gia đình chính sách.
Bởi vì rất nhiều bà con ngư dân.
Vẫn mang bệnh và vẫn đi biển.
Lực lượng bác sĩ.
Của lực lượng.
Vùng cảnh sát biển 2.
Cũng có cái sự tư vấn.
Thăm khám và tư vấn để cho bà con.
Nắm được những kiến thức cơ bản.
Trước khi bà con ra khơi.
Để có được đảm bảo sức khỏe.
Chúng tôi xác định.
Cấp thuốc và miễn phí.
Để mà cho ngư dân.
Tăng cường cái sức khỏe.
Để mà vươn khơi bám biển.
Góp phần vào cái công cuộc.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Của Tổ quốc.
Và đó cũng là ý nghĩa sâu sắc.
Từ chương trình này.
Hơn ai hết, ngư dân không chỉ là.
Người bạn đồng hành với người lính.
Cảnh sát biển trên những chuyến.
Hải trình vươn khơi bám biển.
Mà còn là nguồn thông tin hữu ích.
Hỗ trợ đắc lực cho cảnh sát biển.
Đấu tranh với tội phạm.
Và cũng chính tình cảm chân thành đó.
Đã góp phần thắt chặt thêm tình.
Đoàn kết quân dân để cùng chung tay.
Giữ vững chủ quyền biển đảo.
Thiêng liêng của Tổ quốc.
Câu chuyện về tình cảm của những người lính.
Cảnh sát biển cũng đã khép lại.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.